Tiếp theo là những thông tin về an ninh kinh tế.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố Trần Văn Đức, 67 tuổi.
Trú tại xã Nhật Tựu, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam do có hành vi bán hai hóa đơn giá trị gia tăng.
Thu lợi bất chính 174 triệu đồng để điều tra về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Trần Văn Đức là kế toán của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng và vận tải Lê Hồ.
Có trụ sở đóng tại xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2020, Đức đã bán hai hóa đơn trị giá giá trị gia tăng khống.
Không hàng hóa thật của công ty trách nhiệm thương mại xây dựng và vận tải Lê Hồ cho một công ty khác.
Để công ty này hợp thức hóa hạch toán hàng hóa, nguyên liệu đầu vào.
Hai hóa đơn này có trị giá hàng trước thuế là hơn 1,7 tỷ đồng.
Mức thu lợi bất chính tiền thuế giá trị gia tăng là 174 triệu đồng.